Thủ tướng Chính phủ quyết định thành lập Ban chỉ đạo quốc gia tổ chức Đại hội Thể thao Đông Nam Á lần thứ 31.
SEA Games 31 và Đại hội Thể thao người khuyết tật Đông Nam Á lần thứ 11, ASEAN Paragame 11 năm 2021 tại Việt Nam.
Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam làm trưởng ban chỉ đạo.
Ban chỉ đạo có nhiệm vụ giúp Thủ tướng Chính phủ chỉ đạo, điều hành, phối hợp giữa các bộ ngành địa phương liên quan.
Trong việc chuẩn bị và tổ chức SEA Games 31, ASEAN Paragame 11, đôn đốc việc thực hiện các chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ.
Quyết định cụ thể quy mô, thời gian, địa điểm tổ chức SEA Games 31 và ASEAN Paragame 11, ngoài thành phố Hà Nội là địa điểm tổ chức chính.
Quyết định thành lập ban tổ chức SEA Games 31 và ASEAN Paragame 11 ở Trung ương do Bộ trưởng Bộ Văn hóa, Thể thao và Du lịch làm trưởng ban.